Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam tổ chức hội nghị trực tuyến toàn tỉnh nhằm đánh giá công tác phòng chống dịch bệnh tả lợn châu Phi.
Đến nay, tại Quảng Nam đã có 228 con lợn mắc bệnh đã được cơ quan chức năng tiến hành tiêu hủy theo quy định.
Tính đến hết ngày 27 tháng 5, dịch bệnh đã xuất hiện tại 68 hộ ở 23 thôn của 8 xã phường thuộc các địa phương Duy Xuyên, Thăng Bình, Điện Bàn và Tam Kỳ.
Qua đó, các cơ quan chức năng đã tiến hành tiêu hủy 228 con lợn bị mắc bệnh, chết do dịch tả lợn châu Phi với trọng lượng tiêu hủy hơn 12,7 tấn.
Tại hội nghị, các địa phương đã nêu lên những khó khăn, vướng mắc trong quá trình triển khai phòng chống dịch và đề xuất cấp trên bổ sung nguồn hóa chất để vệ sinh tiêu độc khử trùng.
Tăng cường kiểm tra giám sát vận chuyển động vật, nhất là trên các tuyến quốc lộ, cao tốc, đồng thời có chế độ hỗ trợ cho cán bộ thú y cơ sở làm công tác phòng chống dịch.